Xin kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình.
Cầu Nhân dân. Thưa quý vị, liên quan tới vụ việc phát hiện một đôi nam nữ trong một nhà nghỉ tại.
Quảng Ngãi, một người tử vong, một người sức khỏe nguy kịch do uống thuốc trừ sâu tự tử.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tập trung điều tra và làm rõ đây là vụ giết người không phải.
Phạm tự tử, đối tượng gây án đã bị tạm giữ. Trước những chứng cứ thu thập được của.
Cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Đặng Tòng, chú tại xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn, đã chịu.
Khai nhận hành vi sát hại chị Nguyễn Thị Xuân Tiên. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Quảng Ngãi đã thực hiện lệnh tạm giữ hình sự đối với đối tượng Đặng Tòng. Chỉ vì chị Nguyễn Thị.
Xuân Tiên muốn chấm dứt mối quan hệ tình cảm. Vào ngày 20 tháng 5, Tòng đã rủ chị Tiên vào.
Nhà nghỉ ở thị trấn Châu Ổ, huyện Bình Sơn. Tại đây, Tòng đã mang theo thuốc trừ sâu để cả.
Hai tự tử chết chung, nhưng chị Tiên phản đối và đã chống cự. Đặng Tòng đã dùng vũ lực bóp cổ.
Chị Tiên tử vong. Đối tượng cũng đã uống thuốc trừ sâu tự tử nhưng không chết.
Do điều kiện kinh tế khó khăn, không có tiền trả lãi cho khoản nợ là 30 triệu đồng với lãi suất.
Đồng một triệu một ngày, người vay nợ đã đến gặp chủ nợ để xin khất. Tuy nhiên thì.
Quá trình đi gặp chủ nợ xin khất.
Người vay nợ này đã bị hai nam thanh niên đấm đá bằng tay chân khiến cho nạn nhân bị gãy 1/3 xương trụ.
Liên quan đến vụ việc này, Công an thành phố Nam Định đã bắt hai đối tượng gây án về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào tháng 3 năm 2018, người đàn ông này đi vay nợ 30 triệu đồng, lãi suất 3.000 đồng một triệu một.
Ngày để lấy vốn làm ăn. Sau khi trả tiền lãi được 6 tháng từ tháng 9 năm 2018 đến nay.
Do điều kiện kinh tế khó khăn nên người vay không thể trả tiền lãi và mong muốn được khất nợ.
Khoảng 21 h ngày
Tháng 5 năm 2019, người vay nợ đến gặp Trần Xuân Hiếu trú tại phường Lộc Vượng.
Thành phố Nam Định để xin khất nợ. Khi đến số nhà 93 Cầu Đông, phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định để gặp Hiếu.
Xin khất nợ thì người vay nợ đã bị Trần Như Văn chú tại huyện Mỹ Lộc và Trần Hữu Giang.
Trú tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam, lao vào dùng tay chân đấm đá khiến người vay nợ bị gãy.
1/3 xương trụ cẳng tay trái. Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Trần Xuân Hiếu đã bỏ trốn khỏi địa.
Phương. Công an thành phố Nam Định đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và đã tạm giữ hình sự.
Hai đối tượng là Trần Như Văn và Trần Hữu Giang về hành vi cố ý gây thương tích. Tại cơ quan điều.
Tra Trần Như Văn và Trần Hữu Giang khai nhận được Trần Xuân Hiếu bảo đánh dằn mặt người vay.
Nợ. Hiện nay công an thành phố Nam Định đang củng cố tài liệu để khởi tố hai đối tượng này về tội cố.
Gây thương tích, khẩn trương xác minh và truy bắt Trần Xuân Hiếu. Một vụ vận chuyển ma túy với số.
Lượng lớn vừa bị lực lượng chức năng bắt giữ. Tang vật thu giữ gồm 10 bánh heroin, một khẩu súng K59 và 10 viên đạn.
Vào lúc 23 h đêm qua ngày 23 tháng 5, Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy Bộ Công an tiến hành kiểm tra xe ô tô Mercedes mang biển kiểm soát 30F 10669 có biểu hiện nghi vấn.
Ngay sau khi phát hiện cơ quan chức năng, đối tượng đã chống trả quyết liệt, định lấy súng trên xe tấn công.
Để tẩu thoát. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát đã nhanh chóng khống chế đối tượng.
Kiểm tra nhanh, cơ quan công an thu được trên ghế trước xe ô tô 10 bánh heroin, một khẩu súng K59 và 10 viên đạn.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trần Văn Luật trú tại thôn Bắc Thượng, xã Quang Tiến, huyện Sóc Sơn.
Thành phố Hà Nội khai nhận trở thuê số ma túy trên cho một đối tượng ở thành phố Sơn La vào thành phố Hồ Chí Minh.
Tiêu thụ với tiền công 50 triệu đồng. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau vào ngày hôm nay đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị can Tô Minh Trí sinh năm 1998.
Trú tại thị trấn Đầm Rơi, huyện Đầm Rơi về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Để kiếm tiền tiêu xài, Trí đã mua số lượng lớn ma túy để bán lại cho các đối tượng khác và đã bị bắt giữ về hành vi trên.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Cà Mau vào tối ngày 27 tháng 12 năm 2018.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Cà Mau đã phát hiện và bắt quả tang Trí đang tàng trữ 43 viên thuốc lắc và 32 bịch ni lông bên trong có ma túy.
Khám xét phòng trọ của Trí, phát hiện thêm 10 viên thuốc lắc và 36 bịch ni lông chứa ma túy và một số tăng vật khác có liên quan.
Trí khai nhận số ma túy trên được Trí mua từ tp hcm với số tiền 95 triệu đồng.
Mang về Cà Mau để bán lại kiếm lời. Trên đường đi đến một quán bar thì bị lực lượng công an kiểm tra và bắt giữ.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Tô Minh Trí 16 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Một thanh niên ở Kiên Giang thuê phòng khách sạn tổ chức sinh nhật rồi mua ma túy là thuốc lắc cho nhóm bạn đến dự tiệc cùng sử dụng.
Hào phóng hơn là chủ nhân của tiệc sinh nhật này còn mời luôn người bán ma túy vào chơi cùng.
Hậu quả của vui chưa tàn thì cả nhóm đã bị công an bắt giữ.
Các đối tượng đã bị xét xử và tuyên án trong phiên tòa vào chiều qua.

theo có trạng của viện kiểm sát vào khoảng ba giờ sáng ngày mười tám tháng mười hai năm hai nghìn mười tám
Nguyễn Văn Thuận thuê phòng tại một khách sạn ở phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá để tổ chức sinh nhật.
Do nhóm bạn có nhu cầu sử dụng thuốc lắc nên Thuận đã điện thoại cho Phan Vũ Linh để mua ma túy.
Sau đó Linh mang 20 viên thuốc lắc đến khách sạn bán cho Thuận với giá 350 đồng một viên.
Nhận hàng xong, Thuận mời Linh vào chơi rồi cùng nhóm bạn sử dụng hết 6 viên.
Số còn lại Thuận cất trong ngăn tủ ở phòng khách sạn.
Đến 14 giờ cùng ngày, Thuận và Linh đã bị công an thành phố Rạch Giá bắt quả tang về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại phòng khách sạn là một bịch ni lông bên trong có chứa 14 viên thuốc lắc.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Linh 2 năm 6 tháng tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Thuận 2 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, hiện nay nhiều phòng khám tư được mở ra để đáp ứng nhu cầu khám và chữa bệnh cho người dân.
Không phủ nhận sự tiện ích mà các phòng khám tư nhân đem lại.
Tuy nhiên thì bên cạnh đó vẫn còn có nhiều bất cập trong công tác quản lý và giám sát đối với các phòng khám tư nhân này.
Và theo danh sách thống kê thì tính cho đến thời điểm cuối tháng 4 năm 2019.
Sở Y tế Thanh Hóa đã cấp 176 giấy phép hoạt động cho các phòng khám răng hàm mặt trên địa bàn tỉnh.
Tuy nhiên thì tại các huyện vẫn xuất hiện các tình trạng là các phòng khám răng hàm mặt chưa được cấp phép nhưng vẫn hoạt động.
Và với các phòng khám hoạt động nhưng chưa được cấp phép thì không ai dám chắc sự an toàn đến sức khỏe và tính mạng của người dân khi đến đây khám và chữa bệnh.
Điển hình như phòng khám răng hàm mặt này.
Vị trí nằm ngay mặt đường quốc lộ 1A với biển hiệu quảng cáo đủ các loại.
Chỉ nhìn thì không thể biết phòng khám này có được phép hoạt động hay không.
Trong vai là người dân có nhu cầu được khám răng, phóng viên đã liên hệ số điện thoại qua biển quảng cáo của phòng khám này.
Chiều anh làm được không? Có, chiều có làm việc. Vâng, vâng, thế chiều em chạy ra nhá, tầm 4:30 được không anh? 4:30 à? Vâng. Được, được ạ. Vâng, vâng, vâng. Các cơ quan chức năng kiểm tra xử lý vi phạm hành chính và yêu cầu là cơ sở tháo dỡ biển, biển hiệu quảng cáo.
Thế nhưng mà các cơ sở này chấp hành là một thời gian thì tuy rằng là vẫn thấy tình trạng là lén lút hoạt động.
Dù phòng khám này bị cấm hoạt động, nhưng khi người dân có nhu cầu khám và chữa bệnh thì phòng khám vẫn đáp ứng. Biết là lén lút.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất là xử lý dứt điểm thì phòng y tế huyện Hà Trung cũng như sở y tế lại chưa làm được.
Tại huyện Hậu Lộc, tình trạng các phòng khám.
Răng hàm mặt hoạt động không phép diễn ra phức tạp.
Nhiều phòng khám không có trong danh sách được cấp phép hoạt động của Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa như phòng khám nha khoa Việt Nhật, phòng khám nha khoa Nụ Cười, phòng khám Á Châu vẫn treo biển quảng cáo và mở cửa hoạt động như thế này.
Điều đáng nói, những phòng khám này nằm ngay trên trục đường chính và gần với trụ sở chính quyền địa phương.
Đại diện Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa cho biết, chính quyền địa phương gặp khó khăn trong việc xử lý vi phạm các phòng khám hoạt động không phép.
Giao cho cái vấn đề quản lý các cơ sở hành nghề y dược tư nhân nói chung, đặc biệt các hành nghề không phép trên địa bàn các huyện thị thành phố là do cho chính quyền địa phương trực tiếp quản lý và xử lý theo quy định pháp luật.
Theo quy định Nghị định 176 thì là đối với cơ sở kinh doanh phép thì phải xử phạt với mức độ là từ 50 đến 70 triệu, nghĩa là.
Phạt ở mức chung là 60 triệu.
Cái việc này đã quá cái phạm vi thẩm quyền của Chánh thanh tra Sở Y tế cũng như Chủ tịch Ủy ban các huyện thị thành phố, cho nên vấn đề xử lý hết sức khó khăn.
Khi mà vướng vào đối với những cơ sở này thì các địa phương, các đoàn kiểm tra, thanh tra phải lập biên bản, phải chuyển hồ sơ lên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh để xử lý.
Trong khi cơ quan chức năng đang loay hoay với việc quản lý giám sát cũng như quy chế trong việc xử phạt, thì các cơ sở phòng khám không phép vẫn công khai hoạt động.
Và chính người dân sẽ là đối tượng phải chịu hậu quả, bởi họ khó lòng mà biết được cơ sở nào đủ điều kiện hoạt động, cơ sở nào không để lựa chọn khi cần thiết.
Chỉ trong vòng một ngày đã xảy ra hai vụ đuối nước thương tâm khiến 5 em học sinh tử vong. Vụ việc vừa xảy ra vào ngày hôm qua, ngày 23 tháng 5 tại Quảng Bình.
Vào khoảng 9 giờ sáng ngày 23 tháng 5, sau khi trường trung học cơ sở Thanh Thạnh thuộc xã Thanh Thạnh, huyện Tuyên Hóa tổ chức tổng kết năm học.
Trên đường về, một số học sinh đã rủ nhau ra chơi ở bờ sông Danh, không may thì có ba em trượt chân xuống sông chết đuối.
Chính quyền xã Thanh Thạch đã tổ chức lực lượng cùng người dân tìm kiếm. Đến khoảng 11 giờ 30 phút, thi thể ba học sinh bị đuối nước đã được tìm thấy cách khu vực bị nạn 500 m về phía hạ lưu.
Cũng trong chiều cùng ngày, trong lúc theo mẹ đi rẫy thì hai học sinh tiểu học tại xã Trọng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình đã xuống sông tắm cũng bị đuối nước.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, chính quyền địa phương đã đến thăm hỏi, động viên và chia sẻ những mất mát của các gia đình có con em bị nạn.
Công an tỉnh Bình Dương cho biết vụ cháy tại công ty trách nhiệm hiệu hạn John Technology, vốn đầu tư Đài Loan, khu công nghiệp Việt Hưng 1, phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Và chiều ngày 22 tháng 5 đã gây thiệt hại sơ bộ ban đầu ước tính khoảng 30 tỷ đồng.
Mặc dù cháy lớn và phức tạp nhưng điều may mắn là vụ cháy không gây thiệt hại gì về người.
Vụ cháy được xác định vào lúc 13 h 28 chiều ngày 22 tháng 5.
Đám cháy xảy ra tại nhà kho có diện tích khoảng 270 m hai và nhà xưởng 4 tầng của công ty chuyên ngành nghề sản xuất băng keo đế giày.
Kết cấu xây dựng nhà kho là khung thép, mái tôn.
Nhà xưởng là tường gạch mái tôn.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn đã khống chế được đám cháy, không còn cháy lan và sau đó dập tắt đám cháy.
hiện nay nguyên nhân vụ việc đang được giải quyết
Cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Hội đồng thi Trung học Phổ thông Quốc gia tỉnh Sơn La năm 2018.
Công an tỉnh Sơn La vừa kết thúc điều tra vụ án, chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đề nghị truy tố 8 bị can.
Các bị can bị đề nghị truy tố gồm Trần Xuân Yến, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Nguyễn Thị Hồng Nga, chuyên viên phòng khảo thí và quản lý chất lượng.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La. Đặng Hữu Thủy, hiệu phó trường Trung học phổ thông Tô Hiệu, thành phố Sơn La.
Cầm Thị Bun Sọn, Phó phòng Chính trị Tư tưởng, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Lò Văn Huynh, trưởng phòng khảo thí quản lý chất lượng giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Nguyễn Thanh Nhàn, Phó phòng khảo thí quản lý chất lượng giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Ngoài ra còn có hai bị can khác là Đỗ Khắc Hưng, cựu trung tá và Đinh Hải Sơn, cựu thiếu tá, cán bộ phòng an ninh chính trị nội bộ Công an tỉnh Sơn La.
Từ tháng 7 đến tháng 8 năm 2018, cơ quan chức năng đã khởi tố 6 cán bộ công tác tại các phòng ban thuộc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Trước đó vào ngày 26 tháng 7 năm 2018, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La đã khởi tố vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Hội đồng thi Trung học phổ thông.